Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng thì mặc dù đã triển khai hệ thống quét mã QR code đến từng cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ.
Nhằm phục vụ cho công tác truy vết, khoanh vùng khi có yếu tố dịch tễ. Thế nhưng thực tế thì hoàn toàn ngược lại.
Các chủ cơ sở kinh doanh hầu như không áp dụng và khá chủ quan. Đây là một lỗ hổng lớn trong công tác phòng chống dịch.
Và nỗi lo bùng phát một đợt dịch mới là hoàn toàn có cơ sở. Sau đây là ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Tôi đang có mặt tại tuyến đường Phan Tứ. Đây là khu vực tập trung nhiều cửa hàng như là quán nhậu hay cửa hàng ăn uống.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của chúng tôi tại các cơ sở này thì hầu như là chủ cơ sở đều phớt lờ đi các quy định phòng chống dịch.
Và không thực hiện quét mã QR code cho khách hàng trước khi khách hàng vào sử dụng dịch vụ.
Quán ăn này được trang bị hai mã QR code trước cửa nhưng cũng chỉ là hình thức.
Khách ra vào quán không được kiểm soát. Còn bên trong số lượng bàn ghế không được xếp giãn cách, gần như phục vụ 100% công suất.
Đây cũng là tình trạng chung ở các quán nhậu, quán cà phê và các cơ sở kinh doanh ăn uống nhỏ lẻ khác.
Quán cô không có. Quán cô nó tại vì quán bình dân chứ không phải là quán nổi tiếng gì đó.
Chị cũng đã tìm hiểu về cái mã này, nếu mà thành phố, các thành phố, phường, quận mà phổ biến xuống thì chị sẽ chấp hành nghiêm chỉnh.
Nhưng mà hiện tại thì chị chưa có nhận được thông tin.
Để công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả nhất định, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng đã tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra việc chấp hành của các chủ cơ sở.
Công tác giám sát xử phạt cũng được thực hiện đồng bộ.
Đề nghị các địa phương báo cáo về cái tình hình trên địa bàn mình có bao nhiêu cái nhà hàng, có bao nhiêu cái hoạt động như thế và đã có quy quét QR code rồi, có công tác phòng chống dịch rồi, báo cáo cái đó.
Và văn phòng cũng thành lập một cái tổ đi.
Một số đi lại đi kiểm tra dưới địa phương đó.
Thì qua 5 ngày triển khai thực hiện thì các lực lượng của phường đã hướng dẫn được 120 cơ sở kinh doanh xây dựng phương án và đã gửi về phường.
Và hướng dẫn các cơ sở kinh doanh tải phần mềm iTicket và đăng ký tài khoản để thực hiện quét mã khi khách đến sử dụng các dịch vụ.
Tuy nhiên thì đến nay thì một số cơ sở kinh doanh vẫn chưa mở ra hoạt động trở lại.
Thì Ủy ban nhân phường sẽ tiếp tục.
Hướng dẫn thì các cơ sở mở ra hoạt động trở lại.
Hiện nay Đà Nẵng đã mở cửa trở lại thì nguy cơ bùng phát dịch vẫn luôn hiện hữu.
Vì vậy, việc xây dựng phương án phòng dịch ở từng cơ sở và ý thức chấp hành của người dân và chủ cơ sở là điều kiện cần thiết để thành phố thích ứng an toàn, linh hoạt trong tình hình mới.